Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1 thành phố Hà Nội.
Tiếp tục chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Tại phường Xuân La, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Tại buổi tiếp xúc, sau khi nghe bà Trần Thị Phương Hoa thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội.
Báo cáo dự kiến nội dung kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 sẽ diễn ra từ ngày 20 tháng 10.
Đến ngày 22 tháng 11 năm 2016, các cử tri quận Tây Hồ đã nêu ý kiến, kiến nghị.
Liên quan đến các vấn đề sẽ được đưa ra nghị sự trong kỳ họp lần này.
Đặc biệt, cử tri bày tỏ sự quan tâm và đóng góp ý kiến xây dựng.
Đồng thời bổ sung thêm các thông tin thực tiễn liên quan đến việc xây dựng luật về hội.
Vấn đề khiếu kiện đông người vượt cấp, giáo dục đào tạo, giám sát của Quốc hội.
Xây dựng chính quyền cơ sở, sử dụng ngân sách, kỷ cương phép nước.
Vệ sinh an toàn thực phẩm và môi trường.
Cử tri mong muốn các đại biểu Quốc hội tiếp tục thể hiện cao nhất trọng trách của mình.
Nói lên tiếng nói và mong mỏi của cử tri trước Quốc hội.
Đặc biệt, tất cả các cử tri đều bày tỏ sự phấn khởi và hoan nghênh kết quả của hội nghị lần thứ tư.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 vừa diễn ra.
Đồng thời mong muốn các đồng chí lãnh đạo sẽ tích cực và quyết liệt hơn nữa.
Trong công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp xúc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cảm ơn cử tri.
Đã có nhiều ý kiến xây dựng, tâm huyết, trí tuệ, thể hiện trách nhiệm và niềm tin vào Đảng, đất nước.
Tổng Bí thư tiếp thu các ý kiến xác đáng của cử tri, đồng thời giải đáp, phân tích thêm những vấn đề quan trọng.
Tổng Bí thư khẳng định việc xây dựng luật của Quốc hội là rất quan trọng.
Cần làm cẩn thận, bài bản và cân nhắc kỹ lưỡng.
Về công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, chống suy thoái.
Tổng Bí thư yêu cầu phải tính toán toàn diện theo phương pháp tư tưởng biện chứng.
Coi đây là nhiệm vụ thường xuyên, lâu dài, phải làm một cách kiên trì và kiên quyết.
Thay mặt các đại biểu Quốc hội, Tổng Bí thư nhấn mạnh đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Sẽ nghiên cứu kỹ lưỡng các ý kiến đóng góp của cử tri.
Và sẽ phản ánh các nội dung phù hợp tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.